Mất nhiều thời gian, nhưng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã kịp thời giải cứu hơn 30 nạn nhân ra ngoài an toàn. Đảng ủy ban giám đốc Công an thành phố đã xây dựng cái kế hoạch để tổ chức tập huấn cái nghiệp vụ phòng cháy cháy cứu nạn cứu hộ, rồi cái tập huấn về công tác quản lý nhà nước về phòng cháy cháy cứu nạn cứu hộ cho cái lực lượng công an cảnh sát khu vực và công an phụ trách xã, tổ chức tuyên truyền.
Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen.